Chiều nay, đại diện Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã chấp thuận tiêm vaccine COVID-19 của hãng Moderna cho trẻ từ 6 đến 11 tuổi.
Đại diện Cục Quản lý Dược cho biết vaccine Moderna đã được các nước thuộc Liên minh châu Âu, Australia và Canada phê duyệt tiêm cho trẻ em.
Sau khi nghiên cứu các tài liệu khoa học, Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, nguyên liệu làm thuốc, Bộ Y tế đã phê duyệt.
Mở rộng chỉ định tiêm vaccine Moderna cho trẻ từ 6 đến 11 tuổi.
Như vậy là vaccine Moderna được tiêm cho trẻ từ 6 tuổi trở lên, không dành cho trẻ 5 tuổi.
Liều lượng bằng một nửa của người lớn, mỗi liều là 0,25 ml, chứa 50 microgram vaccine mRNA.
Một lọ vaccine chứa tối đa 20 liều tiêm, một liệu trình có 2 liều tiêm.